Từ ngục tối, thắng lợi trở về.
Chính là tiêu đề của bộ ảnh phóng sự mà nhà báo, nghệ sĩ, nhiếp ảnh Chu Chí Thành.
Thực hiện trong quãng thời gian ông là phóng viên chiến trường những năm 1968 đến năm 1973.
Năm trôi qua, nhưng những khoảnh khắc lịch sử bên dòng sông Thạch Hãn vẫn mang những giá trị đặc biệt.
Với những bức ảnh lịch sử này, năm 2012, ông đã vinh dự được trao giải thưởng.
Nhà nước về văn học nghệ thuật lĩnh vực nhiếp ảnh.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng ký ức về những tháng ngày tác nghiệp tại chiến trường khốc liệt.
Vẫn còn nguyên vẹn trong tâm thức của nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Chu Trí Thành.
Cựu phóng viên ảnh của Thông tấn xã Việt Nam.

Đối với bộ đội, đối với thanh niên xung phong, đối với những người ra tiền tuyến, cán bộ công tác thì họ rất là thương.
Bốn bức ảnh trong bộ ảnh Từ ngục tối thắng lợi trở về được chụp năm 1900.
Ghi lại diễn biến của một trong những cuộc trao trả tù binh lớn nhất trong lịch sử chiến tranh Việt Nam.
Diễn ra tại bờ bắc sông Thạch Hãn, Quảng Trị.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Chu Chí Thành đã chọn đặc tả những khoảnh khắc cao trào.
Nhất của niềm vui, cảm xúc vỡ òa của những người tù cách mạng khi được trở về với quê hương, gia đình, đồng đội. Thì họ nhảy ào xuống, bên này chúng ta ra đón. Thì đấy là một cảnh cực kỳ xúc động. Có những ông thương binh đó, đồng đội dìu ông ấy lên, rồi anh em ở ngoài Bắc ào sang, chị em ngoài Bắc ào sang đỡ đón họ. Một cái cảm động cực kỳ.
Bởi vì là sao? Lúc đó thể hiện cái tình người, tình đồng chí, tình đồng đội rất cao. Mặc dầu họ không hề quen biết nhau. Thì cái đó là nó vĩ đại lắm, nó lớn lắm. Với cách tiếp cận giàu tính nhân văn, bộ ảnh Từ ngục tối thắng lợi trở về.
Đã diễn tả được rõ nét tầm vóc của chiến thắng chính nghĩa.
Chiều sâu giá trị của hòa bình cũng như tâm thế của những người trong cuộc.